Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa công bố trong quý 1 năm 2019 có 4.500 lao động được tạo việc làm.
Đây là hiệu quả kinh tế xã hội do các doanh nghiệp mang lại cho địa phương.
Theo đó, năm 2018, toàn tỉnh có gần 17.600 doanh nghiệp hoạt động, tăng 5,4% so với năm 2017.
Tính đến hết quý 1 năm 2019, có thêm 700 doanh nghiệp thành lập mới.
Các doanh nghiệp thành lập mới đã đăng ký tạo việc làm cho 4.500 lao động.
Tăng 10% so với cùng kỳ năm 2018, chủ yếu ở lĩnh vực thương mại dịch vụ du lịch chiếm trên 55%.
Có được thành quả này là nỗ lực của chính quyền địa phương cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thông qua việc hiện thực hóa cơ chế chính sách hợp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trên địa bàn.